Tại thành phố Hồ Chí Minh, nhà báo, nhà nhiếp ảnh Giản Thanh Sơn đã ra mắt sách.
Vị thế Việt Nam, cuốn sách ký sự ảnh ghi lại những khoảnh khắc trong hoạt động đối ngoại.
Của nguyên Chủ tịch nước Trương Tấn Sang. Tới dự có nguyên Chủ tịch nước Trương Tấn Sang và phu nhân.
Nhà báo Giản Thanh Sơn có may mắn được tháp tùng nguyên Chủ tịch nước Trương Tấn Sang.
Tới thăm gần 30 quốc gia trên thế giới, tham dự các diễn đàn đa phương và các hội nghị quốc tế.
Với niềm say mê cùng sự lao động miệt mài, nhà báo Giản Thanh Sơn đã sở hữu cho mình một bộ ảnh lớn.
Ghi lại những hình ảnh của nguyên Chủ tịch nước và các vị nguyên thủ quốc gia trên thế giới.
Ảnh của nhà báo Giản Thanh Sơn mang tới mọi người thông điệp về tình hữu nghị.
Hòa hiếu của một dân tộc khát khao yêu chuộng hòa bình.
Ở đấy, hình ảnh của Chủ tịch nước Trương Tấn Sang và các chính khách Việt Nam tỏa sáng sự tự tin và thân thiện.
Cũng qua những bức ảnh là hình ảnh một đất nước Việt Nam đang trên đà đổi mới và hội nhập cùng thế giới.
Tác giả Giản Thanh Sơn đã dành trọn tấm lòng và tình yêu cho cuốn sách Vị thế Việt Nam.
Dày 450 trang do nhà xuất bản Thông tấn ấn hành.
Cuốn sách còn được xem như một sử liệu quý giá của đối ngoại Việt Nam.
Góp phần vào thành tựu 70 năm của ngoại giao Việt Nam trong thập niên đầu của thế kỷ XXI.
Người xem và bạn bè có thể cảm nhận ở đây một ngôn ngữ rất riêng.
Ngôn ngữ bằng hình ảnh lay động đến sâu thẳm của tâm hồn.
Cuốn sách còn gửi gắm sự trân trọng với nguyên Chủ tịch nước Trương Tấn Sang.
Một nhà lãnh đạo Việt Nam, một phong cách ngoại giao đã giành được chỗ đứng trong trái tim bè bạn. Tất cả những tình cảm, lòng quý trọng đều bày tỏ qua cái quyển sách của mình.
Trải dài trong cái 450 trang, phải nói là mỗi trang viết, mỗi trang ảnh đều kèm theo cái sự cảm xúc của mình. Cảm xúc phải nói là rất là tràn trề, cảm xúc phải nói là nồng nhiệt về cái công việc mình làm cũng như là cái công việc đối ngoại của Chủ tịch nước ở nước ngoài trong cái nhiệm kỳ qua.
Thành phố Hồ Chí Minh những ngày tháng 4 lịch sử, thành phố mang tên Bác sôi động sức sống, sự chuyển mình.
Cuốn sách Vị thế Việt Nam được đánh giá như một trong những sự kiện ý nghĩa.
Là một bó hoa tươi thắm mừng thành phố giải phóng, đất nước thống nhất và tri ân nguyên Chủ tịch nước Trương Tấn Sang.